Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Trúc Duyên, sinh năm 1985, cư trú ấp Phú Thuận, xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vào tối ngày 29 tháng 9 năm 2021, Duyên cùng chồng điện thoại cho bà Lê Thị Trước, người cùng địa phương, để yêu cầu bà trả nợ số tiền 15 triệu đồng mà Duyên đã cho mượn trước đó.
Tại nhà bà Duyên, hai bên xảy ra cãi cọ, sau đó bà Trước xông đến dùng tay nắm lấy tóc của Duyên rồi quật Duyên ngã xuống đất.
Lúc này Duyên đã lấy con dao ra rồi chém nhiều nhát làm trúng tay và chân của bà Trước.
Sau khi được can ngăn, vợ chồng Duyên đã bỏ về nhà, bà Trước được đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật 29.
Hiện vụ việc đang được công an huyện tiếp tục điều tra.